Tại thành phố Đà Nẵng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với 12 tỉnh thành phố vùng kinh tế trọng điểm miền Trung và Tây Nguyên.
Về tháo gỡ khó khăn, thu hút đầu tư, đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội và giải quyết các kiến nghị của địa phương.
Trọng tâm của buổi làm việc là đôn đốc, thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư công của khu vực hiện đang ở mức rất thấp.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ và đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Cùng lãnh đạo một số bộ ngành và các hiệp hội, ngân hàng, doanh nghiệp lớn.
Tại cuộc làm việc, các tỉnh thành phố đưa ra 102 kiến nghị, bao gồm các nhóm kiến nghị về cơ chế, chính sách, công tác quy hoạch.
Các chương trình dự án đầu tư, thủ tục nhập cảnh cho các chuyên gia, nhà đầu tư, lao động nước ngoài.
Phát biểu tại cuộc làm việc, các địa phương khẳng định cam kết đến cuối năm 2020 sẽ giải ngân ít nhất 90.
Một số địa phương cho biết sẽ đạt tỷ lệ giải ngân 60 65% đến ngày 30 tháng 9.
Với tinh thần đó, Thủ tướng nêu rõ, chính quyền trung ương bảo đảm môi trường vĩ mô ổn định, thúc đẩy mở rộng thị trường.
Sửa kịp thời, nghiêm túc, bổ sung các văn bản quy phạm pháp luật.
Thủ tướng yêu cầu các bộ trưởng tập trung xử lý kiến nghị của địa phương, không được để tình trạng đi thăm địa phương thì có.
Nhưng làm việc trực tiếp xử lý tồn tại thì ít.
Chính quyền địa phương tập trung tháo gỡ các khó khăn, hỗ trợ sản xuất tiêu dùng, tạo việc làm và lo an sinh xã hội.
Triển khai có hiệu quả các chính sách hỗ trợ, đảm bảo đúng đối tượng, công khai, minh bạch, không để lợi dụng, trục lợi chính sách.
Thủ tướng tin rằng lãnh đạo và người dân các địa phương trong vùng mong muốn vươn lên mạnh mẽ hơn nữa.
Không để Trung ương và Chính phủ thất vọng về sự tăng trưởng yếu kém, nhiều tồn tại của các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.